Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Bệnh viện K và đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Buổi lễ cũng vinh dự đón nhận lãng hoa chúc mừng của nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Và lãng hoa chúc mừng của đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Trước khi dự lễ kỷ niệm, Thủ tướng đã đi thăm khu xạ trị kỹ thuật cao, thăm trung tâm phẫu thuật robot.
Thăm khu pha chế thuốc và tặng quà cho các bệnh nhi ung thư, Thủ tướng cũng thăm trung tâm điều hành bệnh viện.
Trải qua gần 100 năm hình thành và 50 năm xây dựng phát triển, Bệnh viện K đã trở thành bệnh viện đầu ngành của cả nước về chuyên ngành ung bướu.
Góp phần quan trọng vào việc phát hiện và chữa trị bệnh ung thư cho người dân.
Các thế hệ cán bộ, viên chức, người lao động của Bệnh viện K luôn lấy người bệnh làm trung tâm.
Lấy hiệu quả điều trị, sự hài lòng của người bệnh là thước đo giá trị, là mục tiêu phấn đấu.
Hiện bệnh viện K có 4 cơ sở, số giường bệnh cũng tăng từ 120 lên 2.400.
Trang thiết bị y tế luôn được bệnh viện quan tâm đầu tư.
Từ hệ thống chụp cắt lớp vi tính, PET, CT, thiết bị chẩn đoán hình ảnh ghi hình ở mức độ tế bào, phân tử.
Đến các thiết bị nội soi dạ dày, phế quản, đại tràng vào loại hiện đại nhất hiện nay.
Nhờ ứng dụng nhiều kỹ thuật mới trong chẩn đoán điều trị, tỷ lệ chữa khỏi một số bệnh ung thư của bệnh viện K.
Đã ngang tầm các nước phát triển trong khu vực và thế giới.